Thực hiện việc di dân ra khỏi vùng thiên tai nguy hiểm, thời gian qua các cấp chính quyền huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai đã nỗ lực xây dựng khu tái định cư mới, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân an cư và không còn lo lắng sạt lở mỗi khi mùa mưa về.
Là một trong những hộ đầu tiên chuyển về nơi tái định cư mới, gia đình anh Lý Thanh Bằng tại thôn Nậm Bắt, xã Tân Biến, huyện Bảo Yên vui mừng vì từ nay không còn nỗi lo sạt lở đất mỗi mùa mưa nữa.
Từ nay, gia đình anh có thể yên tâm tập trung phát triển kinh tế, xây dựng đời sống nông thôn mới.
Trước thì ở nằm trong vùng nguy hiểm, thì xong là nhà nước nó đào được nền thì mình lại chạy ở chuyển về đây ở.
Về đây thì nhà nước nó đào đường đến đây rồi, xong đào được nền bằng, được san mặt bằng, ở thì nhất là phấn khởi.
Có đường đi đến Hà Giang rồi.
thì nhất là vốn khỏi
Về đây chị.
Nhất là yên tâm.
Nước thì nhà nước kéo từ ở trong ra thì sắp được rồi, nhưng mà nó chưa được, nhưng mà mấy ngày thời gian tầm độ hơn tuần thì lại được nước uống rồi.
Đến nay đã có 6 trên 23 hộ dân chuyển về nơi tái định cư.
Các hộ còn lại đã nhận bàn giao đất, chuẩn bị di chuyển trong thời gian tới.
Các hộ này đa số là hộ cũng nghèo, do vậy cũng là cái khó khăn.
Nhưng mà huyện chúng tôi thì cũng tập trung vào cái nhất là chỉ đạo xã.
Rồi các đoàn thể của xã tập trung để tuyên truyền cho các hộ dân nhận thức được cái việc là di chuyển vào cái vị trí mới.
Để đảm bảo an toàn cho mùa mưa lũ sắp tới.
Và cũng sẽ có cái định hướng là sẽ có trích một phần cái ngân sách của địa phương.
Thì địa phương sẽ có một cái khoản để hỗ trợ riêng cho các hộ này để sớm ổn định cái đời sống.
Để phát huy hiệu quả công tác di chuyển các hộ dân ra khỏi.
Vùng thiên tai nguy hiểm, các cấp chính quyền cần tạo điều kiện hỗ trợ tư liệu sản xuất.
Để người dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.